Về phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank.
Và bị cáo Nguyễn Hoàng Long, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Vina Megastar.
Phiên tòa diễn ra vào sáng nay 14 tháng 1 do Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiến hành.
Các bị cáo bị xét xử về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tiến dụng và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây cũng là vụ án thứ hai mà hai bị cáo này bị đưa ra xét xử về cùng tội danh này.
Bị cáo Hà Văn Thắm đã xin được vắng mặt trong phiên xử do bị ốm.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Hà Văn Thắm 15 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp với bản án tù chung thân trước đó, hình phạt chung đối với bị cáo Thắm là tù chung thân.
Bị cáo Nguyễn Hoàng Long bị phạt 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp với bản án 10 năm tù trước đó, hình phạt chung mà bị cáo Long phải chịu là 30 năm tù.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của hai bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm hoạt động của các tổ chức tín dụng, xâm phạm trật tự trị an xã hội.
Tuy nhiên, hợp đồng tín dụng Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank ký với Long là hợp đồng vô hiệu do bị cáo Long thực hiện hành vi gian dối.
Vì vậy không phát sinh lãi trong hợp đồng này.
Hội đồng xét xử xác định bị cáo Long chỉ phải trả số nợ gốc còn lại là hơn 91 tỷ đồng mà không phải trả tiền lãi cho Ocean Bank.